Trong sáng ngày 18 tháng 3, tại thành phố Vinh, Hội đồng Nhân dân tỉnh Nghệ An khóa 17, nhiệm kỳ 2016-2021 đã khai mạc kỳ họp thứ 13.
Tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân tỉnh đã tiến hành thủ tục miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh đối với đồng chí Thái Thanh Quý.
Trước đó đã được Bộ Chính trị chuẩn y giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An, nhiệm kỳ 2015-2020.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung, Phó Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An được bầu giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh với 100% phiếu tán thành.